Những ngày sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã phải căng mình 24 trên 24 giờ trên tuyến quốc lộ 1A.
Và các tuyến tránh thành phố qua địa bàn, kiểm tra, kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông cho người cũng như là phương tiện đi đường.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, mật độ giao thông tăng rất cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với lực lượng cơ động, phòng cảnh sát phòng chống ma túy.
Kiểm tra toàn bộ về ma túy, nồng độ cồn và chở người quá quy định với xe 8 chỗ ngồi trở lên, trong đó tập trung vào xe container và xe khách. Thế là các anh làm như thế rất là tốt ạ. Tại vì sẽ tránh được những cái kiểu là tài xế bây giờ nghiện hút rất là nhiều, sử dụng là ma túy đá. Muốn để như thế để tránh những tình trạng tai nạn giao thông bây giờ nó rất là nghiêm trọng bây giờ xảy ra. Tôi mong sao là các anh cứ kiểm tra thường xuyên như thế là.
Từ ngày 6 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết, đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện, lập biên bản xử lý 292 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 9 ô tô khách chở quá số người quy định, 8 trường hợp sử dụng quá nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện, phạt tiền hơn 520 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 22 trường hợp.
Với sự vào cuộc tích cực của các lực lượng công an, tình trạng nhà xe nhồi nhét chạy quá tốc độ không còn phổ biến như những ngày mới ra Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường lực lượng, tăng cường về phương tiện, huy động phối hợp tất cả các lực lượng khác, tổ chức tuần tra khép kín và hai chốt cố định trên hai tuyến quốc lộ 1 và trên quốc lộ 9 để kiểm tra đồng bộ và xử lý nghiêm.
Đặc biệt, trên tuyến quốc lộ 9, đối tượng lái xe là người nội tỉnh, do đó chúng tôi đã phối hợp với phòng cảnh sát ma túy tổ chức điều tra cơ bản.
Các cái đối tượng lái xe có cái dấu hiệu sử dụng chất ma túy, từ đó chúng tôi trao đổi thông tin và có kế hoạch để xử lý nghiêm các trường hợp này.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hai tuyến quốc lộ 1A và quốc lộ 9 đi ngang qua, hàng ngày có hàng nghìn phương tiện lưu thông trên hai tuyến quốc lộ này.
Tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A và quốc lộ 9 còn nhiều diễn biến phức tạp, đặc biệt là những điểm đen về tai nạn giao thông.
Rất cần sự vào cuộc quyết liệt từ các lực lượng chức năng để người dân đi lại an toàn và để tai nạn giao thông trên địa bàn giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.